Sáu quốc gia thuộc Liên minh châu Âu EU gồm Đức, Hà Lan, Áo, Đan Mạch, Estonia và Luxembourg cảnh báo sẽ không chấp nhận bất cứ nỗ lực nào nhằm hạ thấp hơn nữa mức giá trần mà khối sẽ áp dụng với khí đốt nhập khẩu từ Nga.
Sáu quốc gia trên hoài nghi về việc áp giá trần khí đốt của Nga do lo ngại việc này sẽ gây rối loạn thị trường năng lượng của châu Âu và khiến EU khó khăn hơn trong việc mua nhiên liệu nếu các nhà cung cấp khí đốt chuyển sang bán ở những nơi không bị áp giá trần.
Tháng trước, Ủy ban châu Âu EC đã đề xuất mức giá trần sẽ được áp dụng nếu giá khí đốt vượt quá 275 euro mỗi megawatt giờ trong 2 tuần đối với giá khí đốt hợp đồng tương lai tại trung tâm giao dịch Title Transfer Facility TTF ở Hà Lan.
Giá TTF vốn là mức giá chuẩn của châu Âu sẽ cần cao hơn 58 euro so với giá tham chiếu cho khí tự nhiên hóa lỏng trong 10 ngày để kích hoạt việc áp giá trần.
Bỉ, Italia, Ba Lan và Hy Lạp nằm trong số những nước cho rằng muốn mức giá.
Trần là cần thiết để bảo vệ nền kinh tế của mình khỏi trường hợp chi phí quá cao cho khí đốt và muốn một mức giá trần thấp hơn đề xuất của EC.
Hiện các nhà ngoại giao EU đang tiếp tục thảo luận nhằm nỗ lực tiến gần hơn một thỏa thuận.